Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên ANTV.
Thưa quý vị và các bạn, ung thư gan là một trong những bệnh lý ác tính với số ca mắc cũng như tử vong cao hàng đầu tại Việt Nam.
Bệnh đang có xu hướng ngày càng trẻ hóa, đe dọa tính mạng của hàng triệu người nếu không được phát hiện sớm và có phác đồ điều trị phù hợp.
Trong chương trình Sức khỏe 365 hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về phương pháp điều trị mới, truyền hóa chất động mạch gan.
Và gây tử vong nhiều nhất tại Việt Nam. Và hiện nay thì phương pháp truyền hóa chất động mạch gan là phương pháp mới trong điều trị ung thư gan. Vậy bác sĩ có thể chia sẻ phương pháp này được áp dụng đối với những trường hợp như thế nào? Ung thư gan hiện tại đang là mối lo lớn nhất trong lĩnh vực ung thư ở Việt Nam. Vì ung thư gan bây giờ được đánh giá là nhiều người mắc bệnh nhất và gây cái tỷ lệ tử vong cao nhất trong tất cả các loại bệnh ung thư, trên cả ung thư phổi, ung thư đường tiêu hóa. Ung thư gan ở Việt Nam hiện tại.
Gặp rất nhiều và thường đến ở giai đoạn muộn. Thì ung thư sẽ cũng như các loại ung thư khác thì ung thư gan sẽ chia thành các giai đoạn 1, 2, 3, 4 và giai đoạn 1 sẽ là sớm nhất và giai đoạn 4 sẽ là muộn nhất.
Tùy vào cái tình trạng kích thước của khối u to lên, rồi tình trạng xâm lấn mạch máu, di căn mạch máu, di căn hạch mà sẽ xác định là giai đoạn 2 hay giai đoạn 3.
Với các phương pháp điều trị ung thư gan thì cũng sẽ phụ thuộc hoàn toàn vào giai đoạn của bệnh.
Tức là nếu như giai đoạn 1 thì chúng ta có thể đốt hoặc là cắt bỏ khối u hoặc là ghép gan thì người bệnh có khả năng khỏi hẳn.
Với giai đoạn 2 thì chúng ta sẽ tiến hành nút mạch hóa chất.
Với giai đoạn 3, khi mà khối u gan đã lớn hơn một chút, có xâm lấn vào mạch máu, có di căn mạch máu, thì lúc này các phương pháp điều trị sẽ là các thuốc điều trị đích.
Và lúc này có chỉ định là phương pháp truyền hóa chất động mạch gan.
Truyền hóa chất động mạch gan được chỉ định cho những bệnh nhân ung thư gan giai đoạn 3 khi mà cái khối u gan to, xâm lấn và có huyết khối tĩnh mạch cửa, tức là đã có di căn vào trong mạch máu.
Phương pháp này thì được tiến hành rất là đơn giản thôi ạ.
Các khối u thì rõ ràng là phải có mạch máu tới nuôi.
Mạch máu đưa nguồn dinh dưỡng tới nuôi khối u nó mới lớn được.
Thế thì khi chúng ta đưa một cái ống thông vào cái khối u đấy, sau đó thì chúng ta bơm hóa chất vào đấy.
Thì rõ ràng là cùng với máu tới nuôi sẽ là các hóa chất, và hóa chất đi thẳng vào khối u thì sẽ giúp tiêu diệt khối u hiệu quả hơn, tốt hơn.
Đấy, thì đấy chính là cái nguyên tắc mà của cái phương pháp truyền hóa chất động mạch gan.
Là chúng ta sẽ tiến hành đặt một cái ống thông vào động mạch gan của bệnh nhân.
Sau đó thì hàng ngày theo chu kỳ, theo phác đồ, chúng ta sẽ truyền hóa chất thẳng vào khối u để tiêu diệt cái khối u ấy được tốt hơn.
Vâng, vậy bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn về vai trò của liệu pháp điều trị hóa chất động mạch gan trong điều trị ung thư gan được không ạ?
Nhiều loại ung thư có ứng dụng và có cái chỉ định điều trị bằng phương pháp truyền hóa chất động mạch, không phải mỗi ung thư gan.
Thế thì trên thế giới gần đây thì đã rất nhiều nghiên cứu về chuyển hóa chất động mạch ung thư gan, đặc biệt phát triển ở Hàn Quốc và Nhật Bản.
Và bây giờ hiện tại Trung Quốc, Đài Loan cũng tiến hành rất nhiều nghiên cứu và cho thấy cái sự hiệu quả thành công.
Tức là cái tỷ lệ đáp ứng rất là cao của cái phương pháp truyền hóa chất động mạch gan này đối với những người bệnh ung thư gan giai đoạn xâm lấn tiến triển.
Và đã mang lại được cái kéo dài được cái thời gian sống thêm cho người bệnh, mang lại được cái hy vọng cho người bệnh.
Vâng, vậy ưu điểm của người bệnh khi điều trị hóa chất động mạch gan tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là gì thưa bác sĩ?
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, chúng tôi đã tiến hành đặt cổng truyền hóa chất động mạch gan.
Cái cổng truyền sẽ được đặt ở cái vùng bẹn bên phải, thường là phía bên phải của người bệnh.
Thì từ cổng truyền ấy sẽ nối lên cái động mạch nuôi khối u bằng cái đường đi bên trong ổ bụng thôi.
Còn cái cổng truyền ấy thì đặt dưới da của vùng bẹn, hoàn toàn thẩm mỹ, không có vấn đề gì về mặt thẩm mỹ và người bệnh vẫn sinh hoạt bình thường.
Sau đó đến cái ngày truyền thì người bệnh sẽ đến và sẽ được cắm truyền hóa chất động mạch gan theo đúng phác đồ.
Có thể là phác đồ 2 ngày, 2 ngày trong 3 tuần.
Cứ 3 tuần thì người bệnh lại đến truyền 2 ngày, sau đó về.
Thì trong toàn bộ quá trình truyền này thì người bệnh hoàn toàn có thể sinh hoạt bình thường, đi lại, không bị vướng víu vào tay chân.
Người bệnh có thể hoạt động sinh hoạt hoàn toàn bình thường.
Tức là cái chất lượng cuộc sống ngay cả khi đang truyền hóa chất cũng rất là tốt.
Rồi khi truyền hóa chất thì thuốc hóa chất được pha đảm bảo đúng liều lượng, nồng độ.
Và người bệnh sẽ được điều trị những cái thuốc phòng chống những cái tác dụng phụ trước khi truyền hóa chất.
Nên người bệnh hầu như cũng không cảm giác những cái tác dụng phụ gì.
Hầu hết những người bệnh chuyển hóa chất động mạch gan tại Bệnh viện Tâm Anh thì họ cũng không cảm thấy buồn nôn hay mệt mỏi gì hay khó chịu gì khi mà sử dụng cái phương pháp điều trị này.
Thì tại bệnh viện chúng tôi cũng đã tiến hành cho một số bệnh nhân và bước đầu thấy hiệu quả khả quan.
Người bệnh hoàn toàn hài lòng khi đến điều trị vì họ bảo là đi điều trị mà tay chân thoải mái rồi sinh hoạt hoàn toàn bình thường, họ cũng cảm thấy rất là dễ chịu. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Được định hướng trở thành một trong những trung tâm tư vấn và điều trị ung thư hàng đầu, khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cung cấp các dịch vụ chăm sóc sức khỏe, khám sàng lọc, phát hiện sớm ung thư gan, áp dụng mô hình điều trị đa mô thức.

Xin được khép lại Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.